Những ngày thi đấu cuối cùng của Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8 đang diễn ra hết sức sôi động.
Đáng chú ý trong ngày thi đấu hôm nay là màn lội ngược dòng ngoạn mục của đoàn Đắk Lắk trong bộ môn bắn cung.
Diễn ra tại Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia, bộ môn bắn cung thu hút sự tham gia đông đảo của nhiều đoàn thể thao trên khắp cả nước như Hải Phòng, Hải Dương, Trà Vinh, Đắk Lắk.
Nội dung đôi nam nữ cung 3 giây ghi nhận cú lội ngược dòng xuất sắc của đoàn Đắk Lắk khi vượt qua đoàn Vĩnh Long với tỷ số sít sao 155-154 để giành tấm huy chương vàng.
Tuy nhiên, với những cá nhân xuất sắc đoạt nhiều thành tích cao trước đó, đoàn chủ nhà Hà Nội vẫn vững vàng giữ vị trí số 1 toàn đoàn với 8 huy chương vàng, 8 huy chương bạc, 9 huy chương đồng, tiếp đó là đoàn Vĩnh Long ở vị trí thứ hai và Trà Vinh ở vị trí thứ ba.
Hôm nay cũng là ngày thi đấu cuối cùng của bộ môn wushu.
Sau 5 ngày thi đấu, đoàn Hà Nội giữ vị trí dẫn đầu tách biệt với tổng số 21 huy chương vàng, 11 huy chương bạc và 3 huy chương đồng. Xếp ngay sau đó là đoàn Thành phố Hồ Chí Minh với 3 huy chương vàng, 8 huy chương bạc và 1 huy chương đồng.
Những thành tích trên đã giúp đoàn Hà Nội giữ vững ngôi đầu trên bảng tổng sắp huy chương trong kỳ Đại hội Thể thao toàn quốc lần này.